Ngày 6 tháng 6 theo giờ địa phương, tại trụ sở Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Đại tướng Raúl Castro, bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba đã tiếp thân mật Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Đang có chuyến thăm hữu nghị chính thức Cuba từ ngày bốn tới ngày bảy tháng 6.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cảm ơn Đại tướng Raúl Castro đã dành thời gian tiếp đoàn.
Và trân trọng truyền lời thăm hỏi của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến Đại tướng Raúl Castro và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cuba.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch khẳng định chuyến thăm Cuba của đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam lần này.
Là dịp để tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống anh em giữa Việt Nam và Cuba.
Trong đó có lĩnh vực quốc phòng vì lợi ích của cả hai nước và hai dân tộc.
Chủ tịch Raúl Castro bày tỏ tin tưởng rằng chuyến thăm của đoàn sẽ góp phần quan trọng thúc đẩy hơn nữa.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống, thủy chung gắn bó giữa hai đảng, hai nhà nước, nhân dân và lực lượng vũ trang hai nước.
Chủ tịch Raúl Castro đánh giá cao những kinh nghiệm của Việt Nam trong tất cả các lĩnh vực.
Và coi đây là một điều kiện rất thuận lợi cho Cuba trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mình.
Trước đó vào sáng ngày.
Ngày 5 tháng 6 theo giờ Cuba, lễ đón chính thức đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Đã được tổ chức trọng thể tại quảng trường Lancarahua tại thủ đô La Habana, Cuba.
Sau lễ đón tại trụ sở Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước ta.
Và Thượng tướng Leopoldo Sintra Frias, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba.
Đã tiến hành hội đàm.
Hai bên đã thông báo cho nhau tình hình mỗi nước.
Và trao đổi những vấn đề cùng quan tâm.
Về quan hệ hợp tác quốc phòng.
Hai bộ trưởng cùng thống nhất các lĩnh vực hợp tác theo các thỏa thuận.
Và kế hoạch đã ký kết thời gian qua được triển khai một cách tích cực.
Đồng bộ, có chiều sâu, mang lại hiệu quả thiết thực.
Sau hội đàm, hai bộ trưởng đã chứng kiến lễ ký thỏa thuận hợp tác.
Giữa Bộ Tư lệnh Phản gián Cuba và Cục Bảo vệ An ninh Quân đội Bộ Quốc phòng Việt Nam.